tuần lễ cấp cao apec
hội nghị thường đỉnh mỹ triều lần thứ hai
đại lễ phần đàn vesak hai nghìn mười chín
Có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cùng 350 đại biểu ưu tú của 63 đảng bộ trực thuộc Đảng bộ Công an Trung ương, đại diện cho ý chí, niềm tin và nguyện vọng của hơn 63.000 đảng viên trong lực lượng Công an nhân dân. Phát biểu tại phiên trù bị, Đại tướng Tô Lâm đã nhắc lại chỉ đạo, định hướng của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước

tôi đã đi du lịch tại đất nước các bạn cả năm nay
Và sự tin yêu giúp đỡ của nhân dân, Đảng bộ Công an Trung ương đã lãnh đạo chỉ đạo toàn lực lượng công an nhân dân triển khai toàn diện các mặt công tác công.
dịp này thì các bạn đã làm thật sự rất tốt về vấn đề an ninh và xã hội
Đã có cuộc trao đổi với giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang để quý vị và các đồng chí nhìn lại những kết quả nổi bật trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng.
Bộ Công an Trung ương lần thứ 6 với những quyết tâm chính trị cao nhất cùng với những giải pháp mang tính đổi mới, đột phá. Tuần lễ cấp cao APEC, Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai, Đại lễ Phật đản Vesak 2019. Các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, lực lượng công an nhân dân đã triển khai quyết liệt các phương án, kế hoạch bảo vệ an ninh, an toàn tuyệt đối. Khi ở Hàn Quốc, tôi đã nghe nói là an ninh của Việt Nam rất là tốt. Và khi sang Việt Nam tham dự tuần lễ cấp cao APEC, tôi thấy rất là an toàn. Vấn đề an ninh được đảm bảo từ sân bay đến khách sạn.
và nơi diễn ra hội nghị. Tôi thấy rất là hài lòng về vấn đề an ninh của Việt Nam. Tôi đã đi du lịch tại đất nước các bạn cả năm nay và tôi cảm thấy an toàn khi ở Việt Nam. Dịp này thì các bạn đã làm thật sự rất tốt về vấn đề an ninh và giao thông. Vâng, thưa giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang và kính thưa quý vị khán giả, chúng ta vừa nhìn lại những hình ảnh về hội nghị cấp cao APEC 2017 và hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Và có thể nói rằng những hình ảnh này.
Đã khẳng định một lần nữa Việt Nam là điểm đến an toàn, an ninh trong mắt bạn bè quốc tế.
Và thưa giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang.
Để có được cái thương hiệu này thì ông đánh giá như thế nào?
Về những nỗ lực của lực lượng công an trong thời gian vừa qua?
Tôi cho rằng là nhìn lại cái thành công của những cái sự kiện quốc tế.
Mà Việt Nam đã đứng ra làm nơi đến, làm nơi đăng cai đấy.
Thì là cái sự đóng góp của tất cả các cái lực lượng, các cái cơ quan ban ngành.
Nhưng công an là lực lượng nòng cốt.
Nếu chúng ta không có cái lực lượng tinh nhuệ làm việc hết mình.
Và có thể nói rằng là có đầy đủ các cái phẩm chất của một lực lượng vũ trang cách mạng.
Và tôi nghĩ rằng nó có cái phẩm chất văn hóa Việt Nam nữa.
Cho nên nó tạo ra một cái hình ảnh đất nước ta.
Có thể nói rằng là được đánh giá rất là cao.
Thì cái đó nếu không nói là công đầu.
Thì cũng là một cái đóng góp rất quan trọng của lực lượng công an.
Rõ ràng là bên cạnh cái sự thuận lợi khi mà chúng ta được lựa chọn.
Để mà tổ chức những cái sự kiện mang tầm quốc tế.
Thì lực lượng công an cũng đã phải đối diện với rất nhiều những cái khó khăn thách thức.
Chẳng hạn như là đại dịch Covid-19 bùng phát trên toàn cầu.
Và trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên thì trong nhiệm kỳ vừa qua.
Lực lượng công an cũng đã giữ vững được an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và có thể nói đây là một cái nỗ lực rất là lớn.
Ông cảm nhận như thế nào ạ?
Thì trong cái đau thương, cái thử thách.
Có thể nói là hiểm nghèo ấy của thế giới đấy.
Thì Việt Nam một lần nữa.
Nổi lên như một điểm sáng.
Thì có thể kể ra công lao của rất nhiều người.
Tổ chức chỉ đạo lãnh đạo từ chính phủ.
Rồi những người ở tuyến đầu là các bác sĩ.
Những người trực tiếp để mà chiến đấu với cái dịch bệnh này đấy.
Nhưng một nguyên nhân hết sức cơ bản.
Để tạo ra cái thành công này đấy.
Đó là tổ chức xã hội.
Một cách rất là bình ổn.
Có dịch, có chiến tranh.
Mà lại tạo ra một cái không khí không hoảng loạn.
Thì cái đó tôi nghĩ rằng lực lượng công an vai trò.
Đóng vai trò rất là quan trọng.
Tôi lấy thí dụ.
Bây giờ làm sao để có thể tìm ra.
Những cái đối tượng để rồi mình cách ly.
Tìm ra truy xuất được, không quản nguy hiểm.
Không quản là ngày đêm.
Đúng là như ông nói.
Lực lượng công an đã đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người.
Và thực hiện cái nhiệm vụ kép.
Đó là vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Đã giúp cho Việt Nam trở thành đất nước.
Kiểm soát tốt.

Và sau đây thì xin mời giáo sư tiến sĩ.
Vũ Minh Giang cùng với quý vị khán giả.
Chúng ta cùng xem lại những cái hình ảnh đầy xúc động này.
Trực liên tục 24 trên 24 mà.
Lúc nào chúng tôi yêu cầu là đồng chí có mặt.
Và tuần tra suốt ngày.
Suốt đêm động viên tinh thần nhân dân trấn an.
Chúng tôi cảm thấy rằng chúng tôi đã được.
Chăm sóc tốt.
Và chúng tôi muốn cảm ơn các bạn vì điều đó.
Để giúp chúng tôi.
Việt Nam sẽ ở lại trong trái tim chúng tôi.
Nhìn những cái hình ảnh.
Vừa được phát ấy thì.
Chắc có lẽ cũng là nhiều người.
Giống như tôi có một cái cảm xúc là.
Hết sức là xúc động.
Là bởi vì.
Trong cái bối cảnh đất nước.
Trải qua những cái thử thách.
Khó khăn như vậy đấy.
Thì những cái người đứng trên tuyến đầu đấy.
Thì bao giờ cũng là những người.
Chịu những cái thiệt thòi.
Phải hy sinh và rất nhiều.
Những cái khó khăn hơn những người bình thường.
Cái quan trọng là tạo được.
Cái niềm tin cho người dân ấy.
Là cực kỳ quan trọng.
Thông qua những người trực tiếp làm nhiệm vụ.
Là các chiến sĩ công an đấy.
Thì cái đó nó sẽ tạo ra một cái sức mạnh hậu thuẫn.
Cho cái công việc.
Chống dịch của chúng ta.
Đây chính là cái lúc.
Phẩm chất của người công an nhân dân đấy.
Nó lại được bộc lộ ra một cách đầy đủ.
Là bởi vì lực lượng công an của chúng ta.
Là từ nhân dân mà ra.
Được nhân dân đùm bọc.
Và thậm chí rất nhiều.
Những cái công việc quan trọng của công an.
Hoàn thành được là.
Có cái sự trợ giúp của nhân dân.
Vâng, đúng như ông chia sẻ.
Thì trong nhiệm kỳ qua, hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Đã trở nên gần gũi hơn với người dân.
Và đặc biệt là lan tỏa tới bạn bè quốc tế.
Và điều đó xuất phát từ.
Một nguyên nhân đó là chúng ta đã có.
Những đột phá, những đổi mới.
Trong công tác xây dựng lực lượng.
Đặc biệt là công tác cán bộ.
từ tháng tám năm hai nghìn mười tám
Bộ Công an hoạt động theo mô hình tổ chức mới.
Tổ chức bộ máy công an nhân dân.
Được sắp xếp tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Giảm 6 tổng cục, 55 đơn vị cấp cục.

Và gần 1.000 đơn vị cấp đội.
Sáp nhập 20 cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh thành phố.
Đây là một bước quan trọng.
Tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Đối với công an nhân dân.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo 4 cấp: bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện.
Xã bám cơ sở.
Mô hình tổ chức mới đã tạo thuận lợi.
Trong điều chỉnh, bố trí lại lực lượng.
Theo hướng tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Cho cơ sở thực hiện.
Chủ trương bố trí công an xã chính quy.
Tính đến ngày 5 tháng 10 năm 2000.
Đã bố trí 43.353 công an chính quy.

Đạt tỷ lệ 100% các xã.
Và trung bình mỗi xã.
Có từ 5 công an chính quy trở lên.
Tại nhiều địa phương.
Khi lực lượng công an chính quy về xã.
Đã nhanh chóng nắm bắt tình hình.
Từng bước chuyển hóa địa bàn.
Giữ vững an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Được cấp ủy chính quyền địa phương và người dân ghi nhận đánh giá cao.
Khi lực lượng công an xã.
Về chính quy về địa phương.
Thì các đồng chí đã hoàn thành.
Tốt nhiệm vụ.
Tích cực tham mưu cho Đảng.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn xã hội.
Lực lượng công an xã.
Ngoài cái công tác tham mưu về nghiệp vụ chuyên môn.
Thì cũng đã phối hợp tốt với các ban ngành đoàn thể.
Để làm công tác dân vận.
Thì đấy là điều kiện tốt nhất.
Điều kiện cơ bản nhất.
Để phát triển kinh tế xã hội.
Vâng, thưa ông Vũ Minh Giang.
Trong thời gian vừa qua thì lực lượng công an đã thực hiện.
Theo mô hình tổ chức bộ máy mới.
Bộ tinh tỉnh mạnh huyện toàn diện xã bám cơ sở.
Và đặc biệt là với việc đưa lực lượng công an chính quy xuống xã.
Thì đã thực hiện được.
Cái việc là đưa lực lượng công an.
Gần dân hơn, sát dân hơn.
Ông cảm nhận sao về những cái đổi mới này ạ?
Chúng ta thấy cái công việc.
Mà sắp xếp lại.
Bộ máy tổ chức ấy.
Là cái nhiệm vụ đặt ra.
Cho tất cả các ngành.
Tất cả các cái địa phương.
Nhưng có lẽ công an.
Là cái lực lượng đi tiên phong.
Và cho đến nay.
Tôi nghĩ là một bộ.
Triển khai cái nhiệm vụ này.
Thành công nhất.
Đã có rất nhiều.
Cán bộ chiến sĩ công an.
Được đào tạo.
Chính quy, bài bản.
Về gần với cơ sở.
Thì cái đó rõ ràng là nâng cao cái năng lực làm việc.
Của cán bộ.
Ở cái cấp cơ sở.
Đồng thời những cán bộ trước nay.
Chưa có điều kiện tiếp xúc với dân.
Thì nay có điều kiện gần gũi với dân.
Và do đó.
Cái công việc an ninh làm từ cơ sở.
Cái công tác tổ chức triển khai.
Xây dựng một cái xã hội.
An toàn đấy.
Được bắt đầu.
Từ người dân.
Thì cái đó tôi cho rằng là.
Một cái chủ trương rất đúng.
Muốn làm được những việc như vậy.
Thì rõ ràng bắt đầu.
Phải từ lãnh đạo bộ.
Đồng chí Bộ trưởng.
Rồi Đảng ủy Công an.
Có cái chỉ đạo quyết liệt.
Thứ hai đấy.
Là phải có sự thống nhất rất là cao.
Tức là cái.
Từ chủ trương.
Đến các cái giải pháp đấy.
Cái công việc diễn ra.
Nó mới ổn thỏa như vậy.
Thì cảm nhận từ một người dân.
Thì tôi thấy rằng là.
Bộ Công an đang triển khai những cái công việc.
Mà có thể là một cái kinh nghiệm rất quý.
Cho rất là nhiều ngành.
Nhiều địa phương khác.
Như ông vừa chia sẻ.
Thì Bộ Công an đã có một cái sự thống nhất.
Từ trên xuống dưới.
Để chúng ta có thể thực hiện được.
Những cái mục tiêu đã đề ra.
Và chắc chắn là điều đó phải xuất phát.
Từ cái công tác chính trị tư tưởng đạo đức.
Đúng không ạ?
Tôi cho rằng là.
Cái việc mà.
Công an nhân dân.
Tạo nên được những cái thành tích.
Rất là ấn tượng như vậy.
Và triển khai cái nhiệm vụ tổ chức lại.
Thành công như vậy đấy.
Thì ở trong đó.
Nó có cái biểu thị.
Phẩm chất đạo đức.
Của người công an.
Từ cán bộ cho đến chiến sĩ.
Và phải coi đó như là.
Mà mình luôn luôn phải trau dồi.
Chúng ta thường nói.
Tới một cái.
Rất đúng đấy.
Người công an nhân dân là hết sức trung thành.
Chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Thì đúng vậy.
Đây là một cái thanh bảo kiếm của Đảng đấy.
Nhưng mà chúng ta đặt vấn đề nó sâu xa hơn nữa.
Đảng cũng còn thường nói là.
Nếu không có sự ủng hộ.
Của nhân dân.
Không có cái lòng tin của nhân dân.
Thì Đảng cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Nếu không nói là kinh nghiệm.
Của rất nhiều những cái.
Những cái tổ chức chính trị khác ấy.
Không có cái cơ sở quần chúng đấy.
Thì cũng rất là khó tồn tại.
Cho nên cái lực lượng công an.
Là cái lực lượng cực kỳ quan trọng.
Trong cái việc.
Và củng cố cái mối quan hệ.
Của dân với Đảng.
Vâng, như ông nói thì.
Với những cái đột phá.
Trong công tác cán bộ xây dựng lực lượng.
Và đặc biệt là trong cái việc xây dựng Đảng bộ.
Về tư tưởng chính trị đạo đức.
Thì cũng đã tạo ra rất nhiều những cái động lực.
Để cho lực lượng công an.
Phấn đấu thi đua.
Lập nhiều thành tích chiến công.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và có thể nói là trong nhiệm kỳ vừa qua.
Thì cũng là sự ghi dấu rất nhiều những thành tích.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Các mục tiêu, yêu cầu, chỉ tiêu.
Về phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn.
Điều tra, xử lý các loại tội phạm.
Đều đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra.
Và nhìn vào biểu đồ.
Ở trên màn hình thì ông có thể thấy rằng là.
Trong 5 năm qua, số vụ phạm pháp hình sự.
Đã liên tục giảm so với các năm.
Là đã vượt so với lại đăng ký.
Với lại Quốc hội.
Ông cảm nhận như thế nào về những cái con số này ạ?
Qua cái tổng kết của ngành thì thấy rằng là.
Cái tỷ lệ tội phạm.
So với năm trước.
Có xu hướng ngày càng giảm đi.
Thì đấy là cái điều đáng mừng.
Tín hiệu đáng mừng này đấy.
Nó có một cái đằng sau.
Đó là cái vượt chỉ tiêu.
Của những cái biện pháp.
Phòng ngừa tích cực.
Để giải quyết những vấn đề xã hội.
Từ khi nó chưa phát triển.
Thành tội phạm.
Thì cái việc mà giảm.
Cái tỷ lệ tội phạm ngày càng nhiều đi.
Mà được chặn từ gốc ấy.
Nó bền vững hơn.
Những cảm nhận của ông chính là mục tiêu hướng đến.
Của Bộ Công an đó là kéo giảm tội phạm.
Phòng ngừa từ xa, từ sớm, từ gốc.
Và thưa quý vị, bằng nhiều những cái giải pháp.
Chủ động phòng ngừa nghiệp vụ.
Và phòng ngừa xã hội.
Thì lực lượng công an đã đạt được rất nhiều những điểm sáng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và chúng ta hãy cùng nhìn lại bức tranh toàn cảnh này.
Nhiệm kỳ qua.
Lực lượng công an đã chủ động nhận diện.
Và giải quyết có hiệu quả.
Nhiều vấn đề phức tạp nổi lên.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tích cực phòng ngừa.
Kịp thời phát hiện điều tra.
Khám phá nhiều vụ án kinh tế.
Tham nhũng lớn trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng.
Xăng dầu, thu hồi cho nhà nước.
Hàng chục nghìn tỷ đồng.
Đặc biệt đã chủ động tham mưu.
Phối hợp với các bộ ban ngành địa phương.
Giải quyết các vấn đề nổi lên.
Về an ninh xã hội, an ninh tôn giáo.
Đấu tranh với hoạt động sử dụng không gian mạng.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Nhất là thông tin sai lệch về dịch bệnh covid mười chín.
Và các vấn đề liên quan đến Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Lực lượng công an nhân dân đã đấu tranh có hiệu quả.
Với các âm mưu thủ đoạn chống phá.
Của các thù địch phản động, khủng bố.
Đối tượng cơ hội chính trị.
Không để hình thành công khai hóa tổ chức chính trị.
Trong nước.
Giữ vững ổn định chính trị.
Chấn chỉnh tổ chức.
Kiện toàn bộ máy.
Về xây dựng lực lượng.
Xây dựng tổ chức.
Xây dựng con người.
Đặc biệt trong sạch.
Đặc biệt gương mẫu.
Nội bộ thì phải đoàn kết.
Không được để mất uy tín danh dự của công an.
Danh dự là điều.
Thiêng liêng cao quý nhất.
Thưa giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang.
Có thể thấy rằng là qua những kết quả.
Mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được.
Trong nhiệm kỳ vừa qua.
Thì cũng cho thấy lực lượng công an.
Luôn phải đối mặt với rất nhiều những khó khăn.
Thử thách, những diễn biến khó lường.
Của tội phạm.
Vậy thì theo ông, những cái yêu cầu đặt ra.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong giai đoạn hiện nay cũng như trong thời gian tới là gì?
Đúng như vậy.
Làm nhiệm vụ ở trên một cái mặt trận.
Mà không kém phần cam go.
Luôn luôn lúc nào cũng như là.
Có chiến trận.
Nhưng đồng thời lại.
Phải đối phó với những âm mưu.
Những cái thủ đoạn nó cực kỳ tinh vi.
Và đôi khi là khó lường ấy.
Thì rõ ràng.
Cái sự thống nhất.
Trong lãnh đạo đấy.
Là cái nhân tố cực kỳ quan trọng.
Và như vậy.
Thì bên cạnh cái việc.
Mà chúng ta phải.
Đoàn kết thống nhất.
Chúng ta phải có căn cứ khoa học.
Chúng ta phải có trí tuệ đấy.
Thì phải dựa vào dân.
Hai chữ nhân dân.
Tôi nghĩ rằng.
Các chiến sĩ công an của chúng ta.
Từ lãnh đạo cao nhất.
Cho đến người chiến sĩ.
Có cấp bậc thấp nhất.
Phải luôn luôn nhớ.
Chúng ta là lực lượng.
Của nhân dân.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi.
Của giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang.
Và với những kết quả.
Những bài học kinh nghiệm.
Trong việc thực hiện nghị quyết.
Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương.
Lần thứ 6.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Sẽ là nền tảng cơ sở.
Là động lực phấn đấu.
Để lực lượng công an.
Đạt được những kết quả cao hơn.
Trong nhiệm kỳ tới.
Và bằng sự nỗ lực của mình.
Trong thời gian qua.
Công tác chuẩn bị.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương.
Lần thứ 7.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đã được chỉ đạo chặt chẽ.
Các tiểu ban đại hội.
Đã triển khai các bước đảm bảo.
Đúng quy trình, quy định, thời gian.
Và chất lượng.
Đến nay cơ bản đã hoàn thành.
Chương trình kế hoạch đề ra.
Để chuẩn bị tốt cho Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương.
Lần thứ 7.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đảng ủy Công an Trung ương xác định.
Đây sẽ là nhiệm vụ trọng tâm.
Ngay từ đầu năm.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã ban hành 18 văn bản.
Về Đại hội Đảng các cấp.
Trong công an nhân dân.
Trong đó đã chỉ đạo.
Một đảng bộ tổ chức đại hội điểm.
Và hai đảng bộ tổ chức đại hội.
Thí điểm bầu bí thư cấp ủy.
Trực tiếp tại đại hội.
Điểm mới là Đảng ủy Công an Trung ương.
Ban hành kế hoạch phân công các đồng chí.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo bộ duyệt chỉ đạo Đại hội Đảng bộ trực thuộc.
Và cho ý kiến chỉ đạo Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương.
Nhất là về văn kiện và nhân sự.
Đến tháng 8 năm 2020.
Đại hội Đảng cấp cơ sở.
Và cấp trên trực tiếp cơ sở.
Trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Và trong Công an Nhân dân đã hoàn thành.
Đảm bảo tiến độ.
Đồng thời với việc chuẩn bị văn kiện.
Đảng ủy Công an Trung ương cũng rất chú trọng.
Đến công tác nhân sự.
Đảng ủy cũng đã báo cáo Bộ Chính trị.
Về cái phương hướng cơ cấu.
Của cán bộ công an.
Tham gia Ban Chấp hành Trung ương.
Đặc biệt là khóa 13.
Và cũng chuẩn bị cái phương hướng bố trí Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong cái nhiệm kỳ tới.
Nhiệm kỳ thứ 7 này.
Đồng thời cũng.
Tính toán nhân sự.
Trong cái thành phần.
Của đoàn đại biểu của Đảng bộ Công an Trung ương.
Tham dự đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thì các cái công việc.
Chuẩn bị nhân sự đó.
Đều được thực hiện một cách chu đáo.
Và đúng theo quy định của Đảng.
Theo điều lệ Đảng cũng như là.
Chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Về công việc chuẩn bị.
Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Được tổ chức từ ngày 11.
Đến ngày 13 tháng 10 tại Hà Nội.
Với sự tham gia của 350 đại biểu.
Trong đó có 26 đại biểu đương nhiên.
Và 324 đại biểu.
Được bầu tại đại hội.
Các tổ chức đảng trực thuộc.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ dự và chỉ đạo tại đại hội.
Thưa quý vị.
Mưa lũ đã làm 27 người chết, mất tích và bị thương.
Nhiều thiệt hại nghiêm trọng.
Tại các tỉnh ở khu vực miền Trung.
Đây là thống kê từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 10 tháng 10.
Đã khiến 9 người thiệt mạng.
Quảng Trị 3, Thừa Thiên Huế 2, Quảng Ngãi 1, Gia Lai 1, Đắk Lắc 1, Quảng Nam 1.
mười một người mất tích
Quảng Trị 7, Đà Nẵng 3, Gia Lai 1.
Bảy người bị thương.
Quảng Bình 1, Thừa Thiên Huế 6.
Gần 33.400 nhà bị thiệt hại.
Trong đó có 4 nhà bị hư hỏng hoàn toàn.
Có 93 điểm bị sạt lở trên các tuyến quốc lộ.
Đường sắt Bắc Nam.
Đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế bị ngập.

Về nông nghiệp có 224 hecta lúa bị ngập.
Hơn 880 hectare nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Hơn 58.000 con gia cầm bị chết cuốn trôi.
bốn mươi hai điểm trường bị ngập
Hơn 9.000 mét bờ biển bị sạt lở.
Tại thành phố Đà Nẵng đến ngày hôm nay.
Trên 11 xã của huyện Hòa Vang có vùng ngập lụt.
Các tuyến đường liên thôn xã chìm trong biển nước.
Nhiều nơi ngập sâu trên 1 mét.
Trước tình hình đó, trong những ngày qua.
Lực lượng công an tất cả các xã đã túc trực.

Đồng thời tăng cường công tác tuần tra chốt chặn.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân.
Tôi đang có mặt tại thôn Cẩm Toài Đông.
Đây là tuyến đường liên xã.
Từ xã Hòa Phong sang xã Hòa Khương.
Hiện nay thì đã bị chia cắt.
Và nước thì đã ngập sâu, có nơi cao.
Đến từ 1 m đến 1,5 m.
Lực lượng công an xã đã tiến hành lập barrier.
Để cảnh báo người dân không lưu thông qua đoạn đường này.
Tại xã Hòa Phong.
Lực lượng công an xã đã tiến hành lập rào chắn.
Ở 8 điểm sung yếu có cầu đường bị ngập nước sâu.
Cùng với đó.
Cán bộ chiến sĩ tăng cường công tác tuần tra, chốt chặn.
Để tránh trường hợp người dân vẫn lưu thông.
Bất chấp cảnh báo.
Đồng thời nhắc nhở, hướng dẫn di chuyển sang những hướng khác an toàn.
Việc của mấy chú công an thì vất vả.
Chứ mà phải vì người dân mà phải giúp đỡ cho người dân của.
Tránh nơi nguy hiểm.
Chứ không là xảy ra là bị chết người sao.
Trong những trường hợp mà người dân có.
Thực sự cần thiết.
Là di chuyển.
Cần thiết thì.
Công an xã sẽ phối hợp với ủy ban xã sẽ.
Huy động các ghe.
Của Ghe chuyên dụng và.
Đang chuẩn bị sẵn.
Để là di chuyển người dân.
Ngay khi tình hình mưa lớn xảy ra.
Lực lượng công an tại tất cả 11 xã.
Trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Đã tiến hành khảo sát.
Các địa điểm có khả năng xảy ra ngập úng.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Triển khai các phương án cảnh báo.
Đảm bảo an toàn cho người dân.
Rào chắn những đoạn đường bị sụt lún, sạt lở.
Bên cạnh đó, tích cực hỗ trợ công tác di dời dân.
Trợ những người dân.
Ở những vùng trũng lập.
Trũng có khả năng xảy ra ngập úng.
Để mà di dời.
Những cái đặc biệt là.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người.
Và tài sản của người dân.
Dự báo tình hình mưa lớn.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Do đó, bên cạnh việc chủ động triển khai.
Các biện pháp đảm bảo an toàn của lực lượng công an.
Cũng như chính quyền địa phương.
Người dân cần nâng cao ý thức.
Bảo vệ tính mạng.
Tránh việc đi ra ngoài khi không cần thiết.
bản tin nhật ký an ninh của truyền hình công an nhân dân
Đến đây cũng xin được tạm dừng.